Chuyện đó xảy ra như thế nào vậy? Dù trả lời hay không, các nạn nhân cũng vô tình bị gợi nhắc về quá khứ buồn. Trong bối cảnh chính phủ Nga vừa thông qua sắc lệnh giảm hình phạt với hành vi bạo lực gia đình.
Một quyết định bị cho là bước thụt lùi trong việc bảo vệ quyền phụ nữ.
Hành động của chị Jakha ngày càng được nhiều phụ nữ ủng hộ.
Để lấy thịt và buôn bán, gây nên những cảnh tượng thương tâm cho những chú cá voi.
Thì vài năm trở lại đây, thế giới lại quan ngại trước việc các cư dân ở quần đảo Solomon.
Săn cá heo để lấy răng làm ra những món đồ trang sức.
Mỗi năm có tới gần 2.000 con cá heo bị giết.
Bất chấp nỗ lực của các nhà môi trường nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Tại ngoài khơi hòn đảo Malaita, hòn đảo lớn nhất và đông dân nhất thuộc quốc đảo Solomon.
Hơn 70% dân số mưu sinh từ hoạt động kinh tế tự cung tự cấp và đánh cá.
Quần đảo này vốn có một lịch sử lâu dài về hoạt động săn cá heo.
Tuy nhiên hiện nay, hoạt động này chỉ còn giới hạn ở một vài làng.
Vào mùa xuân, tức là từ tháng 1 đến tháng 4, cá heo bắt đầu di chuyển từng đàn.
Tập trung ở gần bờ biển.
Đây cũng là thời điểm mà những tay thợ săn cá heo hoạt động.
Ông Silas, một thợ săn cá heo có tiếng ở quốc đảo Solomon.
Có kinh nghiệm đánh bắt cá heo 14 năm nay.
Chúng tôi săn cá heo trong 2 ngày.
Thường thường mỗi chuyến được khoảng
600 con cá heo, hoặc có thể nhiều hơn thế.
Đây là phong tục truyền thống duy trì hàng trăm năm nay.
Theo ông Silas, việc đánh bắt cá heo không phải là một việc có thể chia sẻ được với bất kỳ ai.
Bởi nó rất nhạy cảm và đang bị chỉ trích mạnh mẽ.
Các thanh niên trong bộ tộc thường được dạy cách săn bắt và chứng kiến cảnh tượng làm thịt cá heo từ lúc còn nhỏ.
Để học thành những thợ săn cá chuyên nghiệp.
Trong một cuộc săn sẽ có từ 20 đến 30 người tham gia.
Họ sử dụng cano và những hòn đá tròn gõ thật mạnh dưới nước để làm gián đoạn khả năng định vị của cá heo.
Nhờ vậy đàn cá heo hoảng sợ và bị dụ về bờ.
Sau đó họ tạo thành vòng lưới và âm thanh như một vật cản chặn những con cá heo không thể bơi được ra biển. It will take the men 3 hours to push a large pod to shore.
Chúng tôi được dạy cách xác định đúng loài và chỉ săn cá heo đốm đen.
Chúng tôi còn được học cả kỹ thuật tách đàn giữa cá heo mẹ và cá heo con.
Dân ở đây nghèo và thường xuyên phải chịu hậu quả của những cơn bão hay những đợt triều cường.
Nhà cửa và hoa màu cũng bị cuốn trôi hết.
Chính vì thế, thịt cá heo là một trong những nguồn thực phẩm đắt giá nhất để chúng tôi duy trì sự sống.
Những con cá heo bị giết còn bị lấy răng để làm đồ trang sức và đúc tiền để chi trả tiền hồi môn.
Cho những cô gái khi bước về làm dâu.
Nhà chồng hoặc dùng để trang trí trong những nghi lễ đặc biệt.
Đây là hình ảnh của một đám cưới.
Và việc cô dâu đeo những chiếc vòng cổ, vòng đầu và vòng tay làm từ răng cá heo sẽ nói lên giá trị của người đó.
Răng của cá heo sẽ làm ra những món đồ trang sức, đàn ông hay đàn bà đều sử dụng được.
Đối với chúng tôi, đeo loại trang sức này là một niềm tự hào.
Trước buổi đánh bắt, những thợ săn sẽ cầu nguyện từ đêm ngày hôm trước, mong muốn gặp may mắn và được mẻ lưới thành công.
Họ thức dậy từ sáng sớm và treo thuyền ra xa đến 10 cây số để đánh cá.
Khi một người phát hiện ra cá heo, anh ta sẽ ra cờ hiệu thông báo cho những người còn lại.
Cách mà chúng tôi bắt cá heo là cách truyền thống.
Mặc dù có chút dã man, nhưng còn tốt hơn là phải sử dụng đến những mũi giáo nhọn rồi đâm thẳng vào chúng.
Sau cuộc săn bắt kéo dài trong 3 giờ đồng hồ, người ta sẽ tiến hành xẻ thịt những chú cá heo ngay trên bờ biển.
Nhiều con oằn mình với những vết xiên sắt liên tiếp hoặc là bị chân vịt của các thuyền máy chạy vòng quanh cứ đứt thân con cá heo.
Hình ảnh nước biển nhuốm máu đỏ cả một vùng như thế này khiến cho các nhà bảo vệ động vật hoang dã vô cùng ái ngại trước hành động tàn sát loài động vật vốn được cho là hiền lành và thông minh nhất trong các loài cá.
Tuy nhiên, những cuộc đánh bắt vẫn diễn ra hàng ngày.
tuy nhiên những cuộc đánh bắt vẫn diễn ra hàng ngày
Thông thường chúng tôi biết được số lượng chính xác cá heo bị giết, có thể ít nhất là 100 con cho một lần đánh bắt.
Nếu chúng tôi không bắt được đủ số cá heo thì sẽ không đủ nguồn cung cho tất cả các hộ gia đình tại đây.
Một nghiên cứu trên đảo Nam Malaita ghi nhận, giữa những năm 1976 đến năm 2013 đã có tới 15.

Bất chấp các nỗ lực gần đây của các nhà môi trường và chính phủ.
để ngăn chặn hoạt động này giá địa phương của một chiếc răng cá heo từ mười bốn cent mỹ vào năm hai nghìn bốn lên tới khoảng bảy mươi cent mỹ vào năm hai nghìn mười ba
răng của cá heo được sử dụng như một công cụ trao đổi hàng hóa trong khi thịt của cá heo được tiêu thụ trong làng hoặc bán sang các đảo khác
Răng của cá heo được sử dụng như một công cụ trao đổi hàng hóa, trong khi thịt của cá heo được tiêu thụ trong làng hoặc bán sang các đảo khác.
Chúng tôi thuyết phục người dân ngừng tàn sát cá heo, hỗ trợ họ tiền mặt và đưa một số dự án để ổn định cuộc sống trong vòng 2 năm.
Bạn nghĩ sao khi bù lại, 2 năm đó sẽ không có con cá heo nào bị tàn sát?
Suy cho cùng, giết cá heo lấy thịt và lấy răng cũng vì mục đích duy trì ổn định cuộc sống.
Nhưng sẽ lố bịch nếu coi như việc săn bắt cá heo là một văn hóa truyền thống.
Tôi nghĩ rằng mọi người cần nhìn nhận hành động từ theo góc độ kinh tế.
Vì cuộc sống hàng ngày, nhu cầu mua bán cá heo từ các thương nhân và các nước khác.
But dolphins have been the
Trong bức ảnh này.
Là 27 con cá heo được vận chuyển từ quần đảo Solomon đến Singapore để huấn luyện trong khu giải trí, viện hải dương học hoặc các đại gia thích chơi cá làm cảnh.
Chúng bị nhốt trong lồng, sợ hãi với tiếng ồn và phải học theo những động tác biểu diễn.
Những con cá heo may mắn được ném trở lại biển cũng bị gãy vây hay tổn thương bên trong, hoặc có thể chết ngay sau đó.
Ngoài ra, số cá heo bị giết thịt cao gấp 4 lần so với số cá heo bị bắt phục vụ mục đích giải trí cho con người.
Tuổi thọ của cá heo sống trong tự nhiên.
Kéo dài khoảng 60 đến 70 năm, nhưng những con bị bắt thường sống không quá 8 năm.
Thậm chí, một số con quá căng thẳng vì bị vây bắt đã tìm tới con đường tự sát.
Chính phủ quần đảo Solomon đang cố gắng hạn chế hoạt động tàn sát cá heo.
Tuy nhiên, các nhà bảo vệ động vật cho rằng việc săn bắt và buôn bán cá heo sẽ vẫn là một điều gây tranh cãi và nhiều áp lực đối với họ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi tuần này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau.
Thân ái chào tạm biệt.